Lực lượng chức năng đã phối hợp triển khai thực hiện một cách đồng bộ và liên tục trên tất cả các quận huyện trên địa bàn. Công tác tuyên truyền và nhắc nhở người dân thực hiện đảm bảo an toàn, chỉ ra đường trong trường hợp thực sự cần thiết được đặc biệt chú trọng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra người ra đường không có mục đích chính đáng.
Đối với trường hợp chứng minh được khi ra đường có mục đích chính đáng, cấp bách và phục vụ công việc sẽ được tiếp tục di chuyển.
còn với trường hợp này người đánh giá đường không có mục đích chính đáng
Công tác mời về trạm y tế phường để thực hiện công tác khai báo y tế cũng như làm rõ mục đích ra khỏi nhà.
Việc tuyên truyền, nhắc nhở và xử phạt đối với cá nhân, tập thể, các hộ kinh doanh cố tình vi phạm là điều cần thiết.
Trong quá trình tuần tra, tổ công tác thuộc Ủy ban Nhân dân phường Dịch Vọng Cầu Giấy đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm.
Người dân ra đường không đeo khẩu trang.
Một số hàng quán vẫn mở cửa để hoạt động việc kinh doanh bán mang về.
Về cơ bản thì nhân dân cũng đã nắm được thông tin về những cái nội dung liên quan đến thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cũng như là thực hiện với.
Giãn cách với nguyên tắc là giãn cách giữa người với người 2 mét và nhà với nhà, đường phố đường phố, phường với phường.
Các tổ tuần tra của phường cũng đã tăng cường kiểm tra xử phạt, đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo các công tác an sinh xã hội.
Thì phường cũng đã thành lập 2 đội phản ứng nhanh, 5 tổ công tác và thực hiện trực chốt tại 3 chốt trực để kiểm soát về việc thực hiện giãn cách xã hội.
Và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh thường xuyên.
Tất cả đang dồn sức cho nhiệm vụ chống dịch theo đúng tinh thần chống dịch như chống giặc.
Chính vì vậy, mỗi người dân, mỗi cá nhân phải có trách nhiệm đúng với khẩu hiệu.
Mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình, tổ dân phố, khu phố là một pháo đài chống dịch.
Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ việc hơn 40 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke ở xã Hùng Thắng, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ, vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 9 đối tượng về các tội liên quan, đồng thời xử phạt vi phạm hành chính với các trường hợp còn lại về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 30 phút rạng sáng ngày 25 tháng 7, lực lượng công an đột kích quán karaoke Bad Boy ở thôn Lương Phúc do Phạm Văn Nhân sinh năm 1988 làm chủ, phát hiện tại một số phòng hát có 48 trường hợp gồm 26 nam và 22 nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy. Lực lượng công an thu giữ nhiều tang vật liên quan đến việc sử dụng.
Phép chất ma túy. Qua test nhanh phát hiện 43 trong số 48 trường hợp dương tính với chất ma túy. Qua phân loại, lực lượng công an đã làm rõ, tiến hành khởi tố bị can và bắt tạm giam 8 đối tượng về tội tàng trữ ma túy.
Riêng đối với nhân viên quản lý quán là Nhữ Văn Tân, là người đã bán ma túy cho khách ở một số phòng hát của quán cũng đã bị khởi tố, bắt tạm giam.
Các trường hợp còn lại dương tính với chất ma túy bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Là một huyện vùng biên, tình hình mua bán trái phép chất ma túy có nhiều diễn biến phức tạp.
Thời gian vừa qua, Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La đã triển khai đồng bộ những giải pháp nhằm huy động sức mạnh toàn dân vào nhiệm vụ phòng chống tội phạm ma túy trên địa bàn.
Trong đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền gắn với phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy.
Và việc làm này đã mang lại nhiều hiệu quả tích cực, góp phần làm trong sạch địa bàn, hạn chế nguồn phát sinh các loại tội phạm và vi phạm pháp luật khác.
Vào những ngày đầu tháng 5, Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La đã phá thành công hai chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng Lò Văn Tính, sinh năm 1993, trú tại Điện Biên và Tráng A Sái, sinh năm 1969, trú tại Hòa Bình, về các hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 2 kg ketamin, 0,54 g thuốc viện và một số vật chứng liên quan.
vật chứng thu giữ gồm hai kg ketamin năm mươi bốn gam thuốc viện và một số vật chứng liên quan
Các đối tượng phạm tội ma túy vẫn có nhiều thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, chúng thường xuyên thay đổi phương thức hoạt động, lợi dụng địa bàn giao thông đi lại phức tạp, có nhiều đường tiểu ngạch.
Chúng chủ động theo dõi cơ quan chức năng để thực hiện các hành vi phạm tội của mình, sẵn sàng sử dụng vũ khí nóng để chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện và bị bắt giữ.
Ngoài ra, các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy thời gian gần đây còn sử dụng nhiều phương thức hoạt động mới như sử dụng hoa tiêu dẫn đường, sử dụng phụ nữ trẻ em thực hiện hành vi, gửi xe khách kèm vào các thùng hàng hóa, gây khó khăn cho việc theo dõi của cán bộ trinh sát.
Cái việc giao dịch hiện nay giờ thì các đối tượng sử dụng điện thoại di động hoặc mạng xã hội như Zalo, Facebook để liên lạc, để giao dịch.
Sau đó thì về việc tiền thì các đối tượng chuyển theo đường ngân hàng hoặc chuyển theo.
Chuyển tiền nhanh của Viettel.
Sau đó thì có đối tượng sẽ tự chuyển ma túy về cái địa bàn mà đối tượng cần.
Ngoài ra thì cái việc cất giấu ma túy.
Hiện nay thì các đối tượng cũng có rất nhiều phương thức mới.
Rất khó khăn cho công tác phát hiện, đấu tranh xử lý.
Trong 6 tháng đầu năm 2021, Công an huyện Vân Hồ đã chủ trì bắt giữ 74 vụ, 111 đối tượng phạm tội mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trong đó xác lập 5 chuyên án.
Hai đối tượng, vật chứng thu giữ hơn 690 gram heroin, 3.781 viên ma túy tổng hợp, hơn 4.600 gram ma túy đá, 6 khẩu súng, 268 viên đạn các loại, 3 quả lựu đạn, hơn 418 triệu đồng tiền mặt và các vật chứng khác có liên quan.
Đối tượng Đỗ Văn Tuấn sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu 3, phường Quảng Yên, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Và đối tượng Nguyễn Đình Sĩ, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại 16 trên 185 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng là đối tượng Nguyễn Trường Lâm, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá.

Hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.